Được triển khai cách đây 3 năm, nhưng dự án nhà máy nước sạch do Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum đầu tư đến nay vẫn chưa thể hoạt động được, khiến người dân thị trấn Đắc Tô không có nước sạch để dùng.
Trường tiểu học Nguyễn Bỉnh Khiêm cũng như hàng trăm hộ dân nằm ngay sát đường ống cấp nước của nhà máy sinh hoạt thị trấn Đắc Tô, nhưng nhà trường cũng như người dân không có nước sạch để sử dụng.
Nguyên nhân là do đường ống bị hư hỏng, tắc nghẽn, gọi công nhân đến sửa chữa thì bị từ chối do không có vật tư thay thế. Vì vậy, người dân cũng như trường học đều phải tự xoay sở đào giếng để có nước sử dụng hàng ngày.